Hồ Chí Minh vào tối ngày 28 tháng 6, Hiệp về thăm gia đình thì bị lực lượng công an thành phố Châu Đốc đang trên đường tuần tra phát hiện bắt giữ. Quá trình điều tra được biết Hiệp là đối tượng từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích. Sở Y tế tỉnh Đắk Nông cho biết ngành y tế của tỉnh đang quyết liệt thực hiện các biện pháp để ngăn chặn sự lây lan của bệnh bạch hầu.
Trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận thêm một trường hợp dương tính với vi khuẩn bạch hầu, nâng tổng số ca mắc bệnh lên 16 ca.
Bệnh nhân thứ 16 là một cháu bé sinh năm 2003 tại Bon Bunado, xã Đắc Hua, huyện Đắk Rấp.
Đây là ổ dịch xuất hiện ở huyện thứ ba của tỉnh Đắk Nông.
Sau khi phát hiện bệnh nhân mắc bệnh bạch hầu, cơ quan chức năng đã lập 3 điểm chốt chặn khoanh vùng cách ly toàn bộ các hộ gia đình tại ổ bệnh.
Ngành y tế đã bố trí nhân lực, vật tư y tế, tiến hành các khâu khử khuẩn, khám sàng lọc, điều trị dự phòng bằng kháng sinh và tiêm vaccine phòng chống dịch cho hơn 700 người trong Bon Nupdo và các khu vực lân cận.
Từ đầu tháng 6 tới nay, trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã xuất hiện nhiều ổ dịch bạch hầu.
Đến nay có tổng cộng 16 người mắc bệnh, trong đó có hai cháu nhỏ đã tử vong.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay, ngày 5 tháng 7, Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19 trong 12 giờ qua.
Đã 80 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến nay Việt Nam ghi nhận 355 người nhiễm COVID-19, đã điều trị khỏi cho 340 người, chiếm 95,8% trên tổng số ca bệnh. Và hiện
Cả nước còn 15 bệnh nhân COVID đang được điều trị, trong đó có 3 bệnh nhân âm tính từ 2 lần trở lên, còn 12 bệnh nhân dương tính.
Đến ngày hôm nay thì năm phi công người Anh đã điều trị được 109 ngày, năm phi công đã được hồi phục hoàn thiện và đủ tiêu chuẩn xuất viện về nước.
Anh sẽ được làm xét nghiệm và xác nhận không mắc SARS-CoV-2 trước khi xuất viện.
Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ phối hợp với đại diện của cơ quan bảo hiểm ủy quyền để làm thủ tục xuất viện cho năm bệnh nhân này.
Đến đây bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng cũng xin được kết thúc.